Cua đá được xem là một trong những món ẩm thực riêng, độc đáo ở khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Chính vì thế, nhiều năm qua, cua đá bị khai thác quá mức và đang phải đối diện với nguy cơ tuyệt chủng.
Nhiều biện pháp bảo tồn, phát triển cua đá đã được áp dụng và mang lại hiệu quả đáng kể, giúp khai thác bền vững loại động vật biển có giá trị kinh tế cao này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Từ năm 2010, việc khai thác cua đá trên đảo Cù Lao Chàm đã bắt đầu đi vào quy củ.
Đầu tiên là nhờ thực hiện dán nhãn sinh thái cho cua đá.
Theo đó, cua được khai thác phải đảm bảo các quy định nghiêm ngặt và phải đạt chuẩn mới được đi bán.
Nếu không đạt chuẩn thì phải thả về tự nhiên.
Đầu năm 2017 thì Ủy ban nhân dân xã Tân Hiệp mới ban hành bổ sung thêm là tạo thì mình lấy một hòn đảo là hòn dài để làm một cái ngân hàng cua đá. Đối với các trường hợp là cua đá được bắt về mà nó không đúng cái tiêu chuẩn khai thác, kích thước mùa vụ, số lượng nó nhỏ hơn thì người ta đem ra một cái ngân hàng, người ta bảo vệ và cấm khai thác trong vòng 3 năm.
Một con cua đá rán nhãn sinh thái có giá khoảng 250 đồng, cao hơn 2,5 lần so với thu nhập trung bình theo ngày của dân đảo.
Do lợi thế kinh tế nên số lượng thành viên tổ bảo vệ cua đá cũng tăng lên đến hơn 40.
Ngoài việc không bắt cua trong mùa sinh sản, một vài cá nhân cũng tự xây dựng mô hình nuôi cua đá tại nhà để giúp sinh viên khắp nơi về tham gia nghiên cứu, bảo vệ cua đá. Không sao đâu. Cứ đè xuống đi. Bên này hiền lắm.

Khai thác cua thịt bền vững và nâng cao mức thu nhập cho người dân địa phương.